Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều ngày 25 tháng 5.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Tại cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam đã thông tin cho báo chí.
Về vụ việc tàu cá Việt Nam bị tàu kiểm ngư Indonesia bắt.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có thông tin chính thức về vụ việc này.
Hiện nay thì hai bên đang giải quyết vụ việc trên cái tinh thần hữu nghị và cơ sở quan hệ đối tác chiến lược.